Đúng như những gì thực khách cảm nhận và chia sẻ.
Việc sử dụng chanh, sả, rượu mạnh để tôn lên mùi vị của mắm ruốc mà không hề tạo cảm giác khó chịu.
Chỉ cần nếm một ngụm đầu tiên, vị chua chua, cay cay, quyện với vị mắm ruốc và rượu mạnh.
Khiến cảm giác ngần ngại ban đầu tan biến.
Thay vào đó là sự hứng khởi, thích thú như đang thưởng thức một tô bún bò Huế thực sự.
Thì thường mọi người sẽ nghĩ tới là một hương vị rất là nồng vị.
Cái đuốc này mang lại, nhưng thực ra khi mà qua cái tay nghề và kỹ.
Kỹ thuật của những người bartender thì cái thuốc này trở nên rất là dịu dàng, nhẹ nhàng.
Chúng là mang cái cảm nhận hương vị không quá là mạnh.
Nhưng là cảm nhận được đó vẫn là hương vị ruốc đặc trưng của Huế ạ.
Thực sự thì trước đây em chưa bao giờ nghĩ một thức uống mà có thể có những cái vị đặc trưng như là vị ruốc, vị ớt.
Vào trong một cái thức uống như thế này.
Nó rất là khác biệt.
Và em đánh giá cao về sự sáng tạo của bạn bartender.
Bọn em khi mà làm ra là cái món cocktail này sẽ không có đá ở bên trong.
Nên càng về sau khi bọn em lắc nó lên á.
Là khi bọn em rót ra là cái hương vị của họ là vẫn là đang là ngon nhất.
Nên để vì cái món gì cũng vậy, để càng lâu là càng.

Khi các bạn pha chế thức uống này và gửi đến cho thực khách.
Thì thực khách thưởng thức họ có phản hồi lại ý kiến cho các bạn về cảm nhận của họ?
Khi mà họ được thưởng thức về món thức uống này hay không?
Trước giờ thì bọn em cũng nhận được rất là nhiều phản hồi về cái ly bốc bèo bún bò Huế này.
Vì thực sự thì có một số khen thì.
Nhiều người rất khen vì nó đặc biệt và đem lại cái thứ mới lạ và sự trải nghiệm mới cho mọi người.
Thông qua thức uống này thì các bạn mong muốn gửi đến thực khách cũng như là khách du lịch khi mà đến Huế điều gì?
Em muốn gửi đến mọi người khách du lịch là khi mà đến Huế.
Nếu mà được thì hãy một lần thưởng thức qua ly cocktail bún bò Huế này.
Mình ăn một tô bún bò Huế, xong rồi mình sử dụng một ly cocktail bún bò Huế.
Nó là một là trải nghiệm rất là mới lạ đối với người thực khách ạ.
Xin được cảm ơn những chia sẻ rất là đặc biệt, chân tình của Đức Vĩnh.
Và xin chúc cho các bạn sẽ sáng tạo thêm được nhiều món ăn mới.
Đưa ẩm thực Huế đến.
Nhiều hơn với du khách, không chỉ du khách trong nước mà còn là du khách quốc tế nữa.
Nhiều loại cocktail được lấy cảm hứng sáng tạo từ đồ ăn.
Có thể kể đến như cocktail phở, cocktail nước mắm chấm ốc, cocktail pizza.
Nếu có dịp đến cố đô, bạn hãy thử một lần thưởng thức hương vị thức uống cocktail bún bò Huế.
Mỗi loại cocktail đều mang đậm giá trị văn hóa ẩm thực của từng vùng miền.
Tạo ra hương vị độc đáo, khác biệt bên cạnh món ăn, thức uống truyền thống.
Quý vị và các bạn thân mến, từ chiếc nón, những nghệ sĩ đã sáng tạo ra nón bài thơ.
Nón lá sen, nón tranh sương lá bàng.
Và từ món bún bò Huế thì cũng sáng tạo ra cocktail bún bò Huế.
Những người con xứ Huế luôn trân trọng những nét văn hóa đặc trưng của địa phương.
Luôn gìn giữ để những tinh hoa đấy không bao giờ bị mai một.
Đến đây thì thời lượng chương trình Muôn màu cuộc sống tuần này cũng xin được khép lại.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.